Tháng 9 cũng là một trong những tháng mưa chính vụ ở phía Nam, vì vậy chiều và tối mai, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ lại có những cơn mưa.
Những cơn mưa do gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình thường sẽ kết thúc trước 20 giờ tối.
Tuy nhiên, đáng lưu ý là ở khu vực các tỉnh Lâm Đồng, Đắk Nông, Bình Phước hay Kiên Giang, Hậu Giang, Bạc Liêu, Cà Mau là những tỉnh có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và dông mạnh.
Nguy cơ kèm theo lốc xoáy và gió giật nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ hay khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang hay huyện đảo Trường Sa sẽ là những vùng có khả năng xuất hiện mưa rào và dông, khiến tầm nhìn xa bị giảm thấp còn từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại